Sau nhiều tháng theo dõi, rạng sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh, đội 2 phối hợp cùng đội 6 và đoàn liên ngành văn hóa xã hội bất ngờ ập vào khám xét 15 phòng hát đang hoạt động tại karaoke XO.
Do Trần Ngọc Phúc, tự Phúc XO, sinh năm 1983, trú quận 12, làm chủ, phát hiện có 6 phòng, gần 100 người là dân chơi, đang phê ma túy và thu giữ một lượng lớn ma túy tại địa điểm này.
Qua kiểm tra ban đầu, có rất nhiều đối tượng dương tính với ma túy.
phụ xo đã bị phá hủy
Đã bị cơ quan công an đưa về trụ sở để làm rõ việc có liên quan đến việc tổ chức sử dụng ma túy trong điểm kinh doanh karaoke của Phúc.
Tại tỉnh Bình Thuận, Công an huyện Hàm Thuận Bắc phối hợp cùng Công an thành phố Phan Thiết vừa bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp luật xảy ra vào trưa ngày 4 tháng 4 vừa qua tại thôn Phú Điền, xã Hàm Phú, huyện Hàm Thuận Bắc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng 3 năm trước, bà Nguyễn Thị Mỹ Hiền.
chú huyện Hàm Thuận Bắc.
Có nợ của bà Nguyễn Nữ Hồng Dược tiền mua bán thanh long hơn 100 triệu đồng.
Bà Dược nhiều lần đòi nhưng bà Hiền vẫn không trả.
Sau đó bà Sược đặt vấn đề với Nguyễn Trí Thanh, chú thành phố Phan Thiết, đòi hộ tiền theo tỷ lệ ăn chia là 50-50.
Thanh đã rủ thêm năm đối tượng khác đi cùng.
Khi gặp bà Hiền, cả nhóm đã gây áp lực buộc bà Hiền lên xe và trở đến một quán cà phê tại thành phố Phan Thiết.
Sau đó yêu cầu bà Hiền gọi điện cho con gái mang tiền đến trả.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã kịp thời giải cứu bà Hiền và bắt giữ các đối tượng.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã làm rõ thủ phạm thực hiện chót lọt gần chục vụ trộm cắp trên địa bàn.
Điều khá bất ngờ, thủ phạm là một đứa trẻ vị thành niên mới 15 tuổi.
Đó là Phạm Văn Lất, sinh năm 2004, trú ở xã Ba Tô, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại cơ quan công an, Lất khai nhận đã đột nhập vào 9 nhà dân trên địa bàn xã Tịnh Ấn Tây.
Và phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi trộm cắp tài sản.
Hiện lực lượng công an đang tạm giữ của Lất 500 các điện thoại di động, một chiếc nhẫn, một điện thoại.
Do đối tượng trộm được trước đó.
Gia đình của Lất cho biết Lất đã bỏ nhà đi từ sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 đến nay.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở chế biến chân gà tại nhà bà Nguyễn Thị Hà, 47 tuổi, ở thôn Nghĩa Lập, xã Phủ Khê, thị xã Tử Sơn.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Phát hiện gần 600 kg chân gà đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc xác định chủ của lô hàng trên là Nguyễn Thị Vân, 35 tuổi, ở khu phố Đọ Xá, phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được hóa đơn, giấy tờ về nguồn gốc của số hàng trên.
Số chân gà trên được Vân thu mua tự do từ nhiều đối tượng, sau đó mượn địa điểm của nhà bà Hà để thuê công nhân sơ chế.
Rồi mang đi tiêu thụ ra ngoài thị trường.
Phòng Cảnh sát môi trường đã bàn giao cho đội quản lý thị trường số 2 xử lý theo quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện 402 CDTTG về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2019.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong 5 ngày nghỉ lễ.
Tháng 4 và mùng 1 tháng 5, từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày mùng 1 tháng 5 năm 2019.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan có liên quan, các địa phương tăng cường thực hiện các giải pháp.
Nâng cao năng lực, bảo đảm an toàn và chất lượng dịch vụ vận tải hành khách.
Đáp ứng nhu cầu vận tải tăng cao trong dịp nghỉ lễ, nhất là trên các tuyến kết nối Hà Nội, Tp hcm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí và đầu mối giao thông lớn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Trên các trục chính ra vào Hà Nội và tp Hồ Chí Minh, các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các trạm thu phí BOT.
Các điểm đang thi công thường xảy ra ùn tắc, phải đảm bảo tuyệt đối an toàn, đảm bảo an ninh trật tự, giao thông thông suốt.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn xuyên quốc gia vừa bị triệt phá.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 5 kg ma túy đá, 3 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào 23 giờ đêm qua 9 tháng 4, ban chuyên án của Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Nghệ An.
Đã phát hiện và bắt quả tang Lầu Giống Lồng và Hờ Y Cở, sinh năm 1975.
Trú tại xã Hùi Tụ, huyện Kỳ Sơn, đang có hành vi tàng trữ hai bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nhà riêng của Lầu Giống Lồng, tổ công tác phát hiện tại phòng ngủ.
Cất giấu một ba lô màu đen chứa một bánh heroin và 5 kg ma túy đá.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận có quan hệ vợ chồng, Hờ Y Cở là người Lào.
Các đối tượng thường xuyên mua ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.